Chỉ trong hai ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 6 vừa qua, tại tỉnh Hà Tĩnh đã ghi nhận 7 ca nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng.
Trong đó 5 ca ở xã Thạch Trung và thành phố Hà Tĩnh, 2 ca tại xã Việt Tiến, huyện Thạch Hà.
Sau khi phát hiện các ca bệnh trong cộng đồng, Hà Tĩnh đã khẩn trương thực hiện việc cách ly khoanh vùng để dập dịch.
Ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng.
Tại xã Thạch Trung và phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, sau khi phát hiện hai bệnh nhân mắc COVID-19 đi từ Bình Dương về.
Từ ngày 2 tháng 6 đến nay, chính quyền địa phương đã tập trung khoanh vùng bao vây dập dịch.